Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa lớn cùng lốc xoáy đã gây thiệt hại nặng nề cho các hộ nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà thuộc huyện Yên Bình.
Trước tình hình trên, cấp ủy, chính quyền và các ngành chức năng đã có nhiều biện pháp để nhân dân ổn định cuộc sống, sửa chữa, hỗ trợ để người dân nuôi cá lồng tiếp tục chăn nuôi trở lại.
Gia đình ông Đỗ Văn Khởi ở thôn Giang Sơn, xã Mông Sơn, huyện Yên Bình có 14 lồng cá bị hư hại sau trận mưa lốc.
Trong đó, 12 lồng đang nuôi nhiều loại cá có giá trị kinh tế cao như cá diêu hồng, cá lăng, cá ngạnh, ước tính tổng thiệt hại hơn 1 tỷ đồng. Thiệt hại nguyên cái tính cái lồng 14 lồng của tôi là đã bằng 210 triệu. Với cái cá, cái mật độ cá là ở bên khuyến nông người ta cho là mình nuôi mỗi một lồng là 500 con cá. Như cá nheo là 500 con một lồng. Thế của tôi bây giờ là 14 lồng nhưng mà có 2 lồng là tôi đã xuất rồi. Còn 12 lồng.
Cùng hoàn cảnh với ông Khởi còn có nhiều hộ gia đình khác nuôi cá lồng bị thiệt hại với tổng số 62 lồng, ước tính thiệt hại hơn 4 tỷ đồng. Mày.
Trong đó thiệt hại nặng là các gia đình ông Lê Văn Thư ở xã Vĩnh Kiên với 26 lồng, gia đình ông Nguyễn Mạnh Linh ở thị trấn Thác Bà thiệt hại 4 lồng.
Trước mắt, huyện Yên Bình đã cử cán bộ xuống từng hộ dân để thống kê thiệt hại ban đầu.
Tỉnh Yên Bái sẽ hỗ trợ nhân dân sửa chữa lại các lồng.

Sau khi mà cơn lốc đi qua thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của huyện đã đi kiểm tra, chỉ đạo đôn đốc các xã khẩn trương khắc phục.
Đồng thời là hướng dẫn các xã là rà soát, đánh giá chính xác cái mức độ thiệt hại để làm cơ sở báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh và các cái ngành chức năng xem xét để hỗ trợ theo quy định của nhà nước.
Trong thời gian tới, huyện Yên Bình sẽ tăng cường công tác cảnh báo, dự báo đến với người dân nuôi cá lồng, đồng thời tiếp tục quy hoạch, cấp phép khoanh vùng nuôi cá lồng tại những eo ngách kín gió, bảo đảm an toàn.
Hiện nay, trên hồ Thác Bà có hơn 1.300 lồng cá, mỗi năm mang lại cho người dân hàng trăm tỷ đồng từ việc nuôi cá lồng.